Thưa quý vị, dự báo trong đêm nay và ngày mai dưới tác động của không khí lạnh dồn mạnh xuống.
Cộng với gió đông ẩm vẫn còn hoạt động.
Vì thế ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 200 bốn trăm linh mm, có nơi trên 400 mm.
Từ nay đến ngày 21 tháng 10, ở các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa rất to.

Khu vực Quảng Nam đến Quảng Ngãi có mưa từ 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Nam.
Nguy cơ cao ngập lụt sâu diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trụng thấp các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Do vẫn còn mưa to cộng thêm tác động của không khí lạnh nên ở các tỉnh miền Trung.
Nhiệt độ vẫn duy trì ngưỡng thấp.
Vùng từ Thanh Hóa trở đến Quảng Bình, nhiệt độ phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, nhiệt độ từ 25 đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Trong khi đó ở phía nam, gió mùa Tây Nam cũng đã qua giai đoạn mạnh nhất.
Cường độ lúc này hoạt động ở mức trung bình.
Vì thế diện mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên có xu hướng giảm.
Đêm nay, mưa ở hai khu vực xuất hiện ở mức giải rác.
Ngày mai trời có nắng, chiều và tối nay xuất hiện mưa rông nhưng lượng không lớn.
Nền nhiệt ngày mai tại hai khu vực này vì thế cũng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên mức nhiệt là từ 28 đến 31 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 31 đến 33 độ.
Trở lại với diễn biến không khí lạnh ở miền Bắc, đêm nay khí lạnh tiếp tục được bổ sung.
Bắc Bộ trời khô ráo hơn.
Khu vực vùng núi nhiệt độ đêm đều dưới 20 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ từ 20 đến 21 độ.
Ngày mai, miền Bắc không còn nơi nào có mưa.
Nhưng do vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Nên mức nhiệt ngày ở miền Bắc sẽ không cao quá là 25 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 13 16 độ vị Bắc.
Nên trong ngày mai, ở Nam Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.